Chiều nay ngày hai Tết, một trận hỏa hoạn đã xảy ra tại căn nhà trong hẻm 131 đường Thành Thái, phường 14, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 điều xe cứu hỏa tới hiện trường nhanh chóng dập tắt ngọn lửa.
Một người trong căn nhà xảy ra cháy do hoảng loạn đã nhảy từ tầng 3 xuống đất để thoát thân, dẫn đến bị gãy chân tay, được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Sau 4 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 1, toàn quốc xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông, làm chết 48 người và bị thương 61 người.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, trong ngày hôm nay, ngày hai Tết Nguyên đán Quý Mão, toàn quốc xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông làm chết 10 người và 13 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông làm chết 10 người và bị thương 12 người.
Đường sắt không xảy ra tai nạn, đường thủy nội địa xảy ra một vụ làm một người bị thương.
Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ tạm thời chưa thực hiện kế hoạch kiểm tra tất cả các trung tâm đăng kiểm cũng như thành lập các đoàn kiểm tra đột xuất một số trung tâm đăng kiểm có dấu hiệu sai phạm.
Đây là nội dung Cục Đăng kiểm Việt Nam báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện cơ quan công an các tỉnh thành phố đang tiếp tục mở rộng vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, giả mạo trong công tác xảy ra tại các đơn vị đăng kiểm.
Do đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam báo cáo đề xuất trước mắt chưa tiếp tục thực hiện nhiệm vụ thanh kiểm tra để chờ kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra.
Cục Đăng kiểm cũng đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra để cung cấp các tài liệu và chứng cứ có liên quan.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng một công ty in về hành vi thực hiện in nhưng không có xác nhận đăng ký hoạt động in của cơ quan nhà nước có thẩm quyền đối với cơ sở in phải đăng ký hoạt động in.
Trước đó, qua quá trình rà soát xác minh, Công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn quảng cáo Giang xây dựng Thành An do ông Đặng Xuân Giang làm giám đốc, hoạt động không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện về an ninh trật tự và xác nhận đăng ký hoạt động in của cơ quan nhà nước. Đồng thời công ty cũng không lập sổ theo dõi hay quản lý hoạt động in.